các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước và quốc tế.
Như thường lệ, mở đầu là cập nhật ca mắc mới COVID-19 ngày 27 tháng 4. Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 27 tháng 4 năm 2022. Tình hình dịch COVID-19. Thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 16 giờ ngày 26 tháng 4 đến 16 giờ ngày 27 tháng 4 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 8.004 ca nhiễm mới, trong đó có 0 ca nhập cảnh và 8.004 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 427 ca so với ngày trước đó tại 58 tỉnh thành phố, có 6.688 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 921, Phú Thọ.
544, Nghệ An 351, Yên Bái 350, Đắk Lắc 327, Quảng Ninh 304, Vĩnh Phúc 299, Lào Cai 297, Hải Dương 290.
Tuyên Quang 250, Gia Lai 245, Quảng Bình 230, Thái Nguyên 227, Bắc Cạn 213, Thái Bình 202, Nam Định.
Bắc Giang 177, Hưng Yên 174, Lâm Đồng 169, Bến Tre một trăm.
Bắc Ninh 148, Lạng Sơn 139, Cao Bằng 125, Ninh Bình 121, Hà Giang 116, Đà Nẵng 110, Sơn La 105, Hà Nam 906, Hải Phòng 90, Vĩnh Long 86, Quảng Trị 84, Hòa Bình 83, Lai Châu 79, Điện Biên 75, Bình Phước 61, Tây Ninh 58, Quảng Ngãi 49, Bình Định 48, Thành phố Hồ Chí Minh 48, Thanh Hóa 47, Bà Rịa Vũng Tàu 45, Đắk Nông 41, Khánh Hòa 35, Quảng Nam 25, Bình.
Dương 28, Cà Mau 23, Phú Yên 20, Đồng Tháp 20, Bình Thuận 19, Thừa Thiên Huế 15, Kiên Giang 14, Long An 9, An Giang 9, Trà Vinh 8, Đồng Nai 3, Bạc Liêu 3, Hậu Giang 2 và Cần Thơ 1.
Ngày 27 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 3.309 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Phú Thọ giảm 158, Hà Tĩnh giảm 116 và Quảng Ninh giảm một trăm.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Lâm Đồng tăng 169, Bến Tre tăng 144 và Quảng Bình tăng 72.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 9.460 ca một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có.
631.516 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 107.469 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.623.767 ca.
Trong đó có 9.160.315 ca đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Hà Nội 1 năm.
Thành phố Hồ Chí Minh 608.160, Nghệ An 480.717, Bắc Giang 385.033 và Bình Dương ba trăm tám.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi.
Bệnh trong ngày là 46.907 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 9.163.132 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 624 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 512 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 47 ca, thở máy không xâm lấn 12 ca, thở máy xâm lấn 52 ca, ECMO 1 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 26 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 4, ghi nhận 5 ca tử vong tại Bến Tre 1, Đắk Lắk 1, Đồng Nai 1, Sóc Trăng 1.
Và Vĩnh Long 1. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.034 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư các nước ASEAN.
Trước tình hình dịch bệnh Việt Nam đã được kiểm soát ổn định.
Các chính sách phòng dịch để phù hợp với trạng thái bình thường mới luôn được thay đổi và cập nhật liên tục.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày 27 tháng 4, Bộ Y tế ra văn bản tạm dừng khai báo y tế COVID-19 với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong văn bản gửi Ủy ban nhân dân 46 tỉnh, Bộ Y tế quyết định tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế COVID-19.
Tại tất cả các cửa khẩu Việt Nam với người nhập cảnh kể từ giờ ngày 27 tháng 4.
Theo Bộ Y tế, hiện dịch COVID-19 ghi nhận tại hầu hết các nước trên thế giới.
Nhưng đã có vaccine phòng bệnh đặc biệt và hiệu quả với các chủng virus SARS-CoV-2 đang lưu hành.
Cùng với đó, dịch có xu hướng giảm số ca mắc và số ca tử vong trên phạm vi toàn cầu trong thời gian gần đây.
Tại Việt Nam, dịch Covid-19 được kiểm soát với tỷ lệ tiêm bao phủ vaccine phòng Covid-19 cao.
Do đó, Bộ Y tế quyết định.
Tạm dừng khai báo y tế những người nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 27 tháng.
Tuy nhiên, Bộ cũng đề nghị các tỉnh thành phố duy trì giám sát hành khách nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm để kiểm dịch y tế biên giới.
Liên quan đến vấn đề khai báo y tế, trước đó tại một hội nghị do Bộ tổ chức vào sáng ngày 26 tháng 4.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế nói sẽ bỏ khai báo y tế nội địa.
Vì vậy, Bộ đã giao cho Cục Y tế Dự phòng xây dựng các hướng dẫn về việc này.
Như những thông báo trên, có thể thấy Bộ Y tế đã xem xét rất kỹ về diễn biến dịch cũng như những vấn đề.
Tiêm vaccine bao phủ vaccine ngừa covid mười chín rồi mới đưa ra văn bản quyết định tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế covid mười chín.
Tại tất cả các cửa khẩu của Việt Nam với người nhập cảnh kể từ giờ ngày 27 tháng 4.
Đây là việc làm vô cùng cần thiết đối với hoạt động mở cửa xuất nhập khẩu của nước ta.
Bên cạnh đó, yếu tố an toàn kiểm soát dịch được Bộ nhấn mạnh, thực hiện tại các cửa khẩu cũng cho thấy sự chặt chẽ.
Trong chính sách phòng chống dịch COVID-19 tại nước ta.
Sau 2 năm dồn toàn lực chiến đấu với đại dịch COVID-19, hiện thành phố Hồ Chí Minh lại đang phải ứng phó với dịch bệnh kép là dịch COVID-19.
Và dịch sốt xuất huyết.
Trước tình trạng trẻ nhập viện gia tăng mạnh và đã ghi nhận trường hợp tử vong do nhập viện trễ, có thể thấy dịch sốt xuất huyết.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp, nguy cơ dịch bùng phát cao.
Sốt xuất huyết lây từ người bệnh sang người lành qua trung gian muỗi vằn.
Năm nay, mùa mưa lại đến khá sớm với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận, do đó dịch sốt xuất huyết có nguy cơ lan rộng.
Thực tế thành phố đã có nhiều ca bệnh nặng, thậm chí ghi nhận một số trường hợp tử vong.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tính đến giữa tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận gần 4.500 ca mắc sốt xuất huyết dengue.
Trong đó có 109 ca nặng đang điều trị tại các bệnh viện.
Năm 2019, sốt xuất huyết bùng phát thành dịch với hơn 20.000 ca mắc thì số ca bệnh nặng cũng chỉ 38 ca.
Còn năm 2022, số ca mắc đang gia tăng và cao hơn so với cùng kỳ năm 2021.
Đáng chú ý là trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết tăng cao, đặc biệt các trường hợp nặng bị tổn thương đa cơ quan.
Như gan thận và phải thở máy lọc máu. Hiện nay nhóm tuổi bị mắc nặng hay gặp là từ 8 đến 13 tuổi.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trần Nam, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm cho biết.
Các trường hợp mắc sốt xuất huyết nặng đa số do nhập viện trễ, nguyên nhân có thể do dịch COVID-19.
Cho nên người dân quên đi bệnh sốt xuất huyết là bệnh lý nguy hiểm thường gặp.
Bên cạnh đó, triệu chứng ban đầu của bệnh sốt xuất huyết khá tương đồng với một số bệnh nhiễm siêu vi khác.
Như cúm, đặc biệt giai đoạn khởi phát của bệnh có khi giống với Covid-19 nên dễ bị bỏ sót.
Ngoài ra, tâm lý còn sợ Covid-19 nên các phụ huynh ngại đưa trẻ đến khám tại bệnh viện dù đã có triệu chứng.
Đặc điểm nhận biết bệnh sốt xuất huyết là sốt cao liên tục 2 đến 7 ngày.
Kèm các dấu hiệu xuất huyết như chấm xuất huyết, chảy máu răng máu mũi, vết bầm, xuất huyết âm đạo, trẻ gái ở tuổi dậy thì.
Bệnh thường trở nặng vào ngày thứ tư đến ngày thứ sáu với biểu hiện trụy tim mạch, tay chân lạnh, mạch nhẹ, khó bắt.
Và thường ít kèm các triệu chứng hô hấp, ho, sổ mũi và tiêu chảy.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trần Nam cũng khuyến cáo phụ huynh cần lưu ý khi trẻ sốt cao liên tục từ 3 ngày trở lên.
Phải đến khám tại các cơ sở y tế để được chẩn đoán và được điều trị kịp thời.
Không nên chủ quan tự mua thuốc điều trị bệnh cho trẻ, tránh những biến chứng có thể đe dọa tính mạng.
Dịch sốt xuất huyết đang là một mối nguy hiểm đáng lo ngại với người dân thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là đối tượng trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng nhận định bệnh sốt xuất huyết nếu được chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời.
Thì hầu hết sẽ diễn tiến thuận lợi, ít có trường hợp tử vong.
Vì vậy mọi người có thể tự phòng bệnh sốt xuất huyết bằng các phương pháp đơn giản hiệu quả.
Như vệ sinh môi trường sống và làm việc thường xuyên, làm sạch và không để ngưng động nước tạo điều kiện thuận lợi cho mũi đẻ trứng.
Đồng thời, mặc quần áo dài, mắc màn khi ngủ để tránh bị muỗi đốt, hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Thưa quý vị, đã hơn 2 năm kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát, phần lớn người dân Mỹ có khả năng miễn dịch với virus SARS-CoV-2.
Nhờ tiêm vaccine ngừa COVID-19 hoặc khỏi bệnh sau khi nhiễm.
Tuy nhiên, vẫn có một số trường hợp hiếm hoi là những người chưa tiêm chủng vẫn có khả năng miễn dịch.
Dù nhiều lần phơi nhiễm với virus.
Điều này làm dấy lên câu hỏi, thật sự có trường hợp miễn dịch tự nhiên với virus hoặc có sức đề kháng với bệnh này hay không?
Các nhà khoa học đang cố tìm hiểu liệu có tồn tại sức đề kháng như vậy cũng như cách thức hoạt động của nó.
Theo các nhà khoa học, việc nghiên cứu các trường hợp hiếm gặp này có thể giúp phát triển các loại vaccine.
Và phương pháp điều trị mới chống Covid-19.
Shane Crotty, giáo sư tại Viện Miễn dịch học La Jolla, đồng thời là nhà virus học cho biết.
Ông và các chuyên gia khác rất cẩn trọng khi nói về chủ đề này, bởi đây là vấn đề vẫn cần được nghiên cứu.
Và hiện vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng.
Lời giải thích đơn giản cho những trường hợp này là do họ may mắn hoặc cũng có thể là do hành vi của họ.
như đeo khẩu trang đúng không
Đúng cách hoặc tránh được những tình huống nhất định khiến cho họ có nguy cơ lây nhiễm.
Trong khi đó, nhà nghiên cứu bệnh dịch truyền nhiễm tại khoa y tế cộng đồng thuộc Đại học Texas ở Houston cho biết.
Một giải thích khác có thể là họ đã mắc COVID-19 mà không hay biết bởi họ không có bất kỳ triệu chứng mắc bệnh nào.
Cho đến nay, Mỹ là nước chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của dịch COVID-19 với hơn 82,7 triệu người mắc.
Và hơn 1 triệu người tử vong.
Không chỉ riêng Mỹ mà với nhiều nước trên thế giới, hiện tượng nhiều người vẫn miễn nhiễm.
Cho đến hiện tại vẫn là một câu hỏi lớn.
Lý giải sơ bộ về vấn đề này, các chuyên gia chỉ nhận định rằng có thể là trường hợp nhiễm bệnh không triệu chứng.
Hoặc chưa nhiễm do phòng dịch tốt.
Còn việc người có khả năng miễn dịch tự nhiên với virus hoặc có sức đề kháng với bệnh vẫn đang trong quá trình nghiên cứu.
Nhưng nếu thật sự có tồn tại loại kháng thể tự nhiên này ở người thì đây sẽ là một tín hiệu đáng mừng.
Để tìm ra các phương pháp chống Covid-19 hiệu quả mới, đáng mong đợi.
Chuyển sang các tin tức về tình hình chống dịch tại các nước trên thế giới.
Như chúng tôi đã thông tin, chính quyền Hàn Quốc mới đây đang tiến hành xem xét các quy định phòng dịch.
Trong đó có việc cho phép người dân bỏ khẩu trang khi ra ngoài trời.
Tuy nhiên, quyết định này vẫn đang được cân nhắc dựa vào tình hình thực tế cuối tháng 5 tại đất nước này.
Cụ thể, ngày 27 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban chuyển tiếp chính quyền của Tổng thống đắc cử Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Cho biết chính phủ mới sẽ quyết định có cho phép người dân bỏ đeo khẩu trang khi ra ngoài trời hay không vào cuối tháng 5 này.
Theo ông Ahn Jong-soo.
Quyết định trên sẽ phụ thuộc vào tình hình thực tế cuối tháng 5.
Đồng thời cũng lưu ý rằng Hàn Quốc hiện đang ghi nhận số ca nhiễm mới COVID-19 theo ngày cao hơn các quốc gia khác.
Phát biểu tại một cuộc họp báo, ông Ahn Jong-soo nói.
Nếu có thể, chúng tôi sẽ cho phép bỏ khẩu trang khi ra ngoài, nhưng có thể sẽ bắt buộc phải đeo khẩu trang khi vào trong nhà.
Đồng thời, ông lưu ý thêm rằng quy định đeo khẩu trang trong nhà có thể sẽ tiếp tục được duy trì trong một thời gian.
Không chỉ Hàn Quốc, nhiều nước trên thế giới cũng đã loại bỏ quy định với khẩu trang trong không gian thoáng.
Trong khi đó, một số quốc gia đã xem xét nghiên cứu vấn đề này nhưng thận trọng hơn.
Dựa trên việc theo dõi sát sao quá trình chuyển đổi sang giai đoạn COVID-19 là bệnh đặc hữu trong 6 tháng tới.
Có thể thấy gần đây, Hàn Quốc đã dỡ bỏ tất cả các quy định về giãn cách xã hội do dịch Covid-19, ngoại trừ quy định về đeo khẩu trang.
Nếu tình hình thực tế có xu hướng tiến triển tốt vào cuối tháng 5.
Thì quyết định về việc chỉ cần đeo khẩu trang ngoài trời sẽ được thông qua.
Liệu rằng chỉ trong vòng một tháng, Hàn Quốc có thể kiểm soát được số ca nhiễm đang tăng từng ngày?
Để các biện pháp nới lỏng chống dịch được thực hiện hay không.
Thưa quý vị, thủ đô Trung Quốc đang là địa điểm nóng của dịch bệnh COVID-19, nhận được sự quan tâm thời điểm hiện tại.
Trước tình trạng báo động, Bắc Kinh đã phong tỏa một số tòa nhà, khu dân cư và bổ sung thêm một nơi vào khu vực cấm ra vào hồi đầu tuần này.
Đồng thời cũng tổ chức xét nghiệm COVID-19 cho hàng triệu dân.
Bắc Kinh vào ngày 25 tháng 4 đã bổ sung thêm một nơi rộng lớn vào khu vực cấm ra vào.
Các công nhân đã dựng hàng rào kim loại màu xanh dọc theo khu vực trên và cảnh sát hạn chế số người có thể rời khỏi đó.
Cư dân cũng được yêu cầu ở bên trong khu nhà của mình.
Công an và các hàng rào mới dựng tại Bắc Kinh đã hạn chế những người có thể rời khu vực phong tỏa giữa lúc nhà chức trách thành phố.
Đang nỗ lực ngăn chặn một đợt bùng phát lớn dịch COVID-19.
Theo hãng tin Reuters và AP, 3 phần tư trong số 22 triệu dân Bắc Kinh vào hôm 26 tháng 4.
đã xếp hàng làm xét nghiệm COVID-19.
Giới chức y tế Bắc Kinh vào chiều 26 tháng 4 cho hay, trong 24 giờ trước đó, có thêm 22 ca nhiễm được phát hiện.
Nâng tổng số người bệnh lên 92 kể từ khi một ổ dịch được phát hiện cách đây 5 ngày.
Số người nhiễm ở Bắc Kinh là khá thấp so với Thượng Hải.
Tại Bắc Kinh, chưa có ca tử vong nào do đợt bùng phát mới.
Thông báo ban đầu về việc làm xét nghiệm COVID-19 tại quận đông dân tại Bắc Kinh đã làm bùng lên làn sóng mua sắm tích trữ.
Tại thành phố này vào hồi đầu tuần.
Tuy nhiên, tình hình đã lắng dịu, phương tiện giao thông công cộng hoạt động bình thường và các con đường vẫn chật kín người đi lại.
Yang Yifan, một cư nhân tại điểm làm xét nghiệm COVID-19 tại quận Đông Chen nói.
Tôi không lo lắng về việc Bắc Kinh sẽ thiếu hụt hàng hóa, vì thế tôi có kế hoạch tích trữ.
Vì nhiều người tích trữ đồ mù quáng nên có thể gây thiếu hụt hàng hóa.
Nhìn chung, tâm lý lo sợ, hoang mang mua sắm của đa số người dân ở thủ đô Bắc Kinh là hoàn toàn có thể hiểu được.
Vì trước đó thành phố 25.
Triệu dân cũng đã trải qua thời gian bùng dịch tương tự.
Tuy nhiên, với kinh nghiệm rút ra từ công tác phòng dịch ở Thượng Hải.
Chính quyền thủ đô đã có những biện pháp phòng dịch bình tĩnh và chủ động, giúp người dân phần nào an tâm hơn.
Với việc phong tỏa nhiều địa điểm hạn chế người dân ra ngoài, đồng thời tổ chức xét nghiệm hàng loạt cho hàng triệu người dân.
Hy vọng dịch bệnh tại Bắc Kinh, Trung Quốc sẽ sớm được kiểm soát và có chiều hướng tích cực trong thời gian tới.
Theo tin tức vừa nêu trên, đến ngày 26 tháng
4, 3 phần tư trong số 22 triệu dân Bắc Kinh đã được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trong nỗ lực dập dịch sớm của thành phố.
Theo kênh Channel News Asia, vào ngày 26 tháng 4, 3 phần tư trong tổng số 22 triệu dân Bắc Kinh đã xếp hàng.
Để lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trong bối cảnh chính quyền thành phố nỗ lực dập dịch sớm để tránh phải tình trạng phong tỏa trên diện rộng.
Theo ghi nhận mới nhất, Bắc Kinh đã ghi nhận 33 trường hợp mắc COVID-19 mới trong ngày 25 tháng 4.
Tăng so với 19 ngày trước đó.
Không có trường hợp tử vong nào.
Người dân Bắc Kinh cũng bắt đầu tích trữ lương thực và các loại hàng hóa vì lo sợ sẽ rơi vào tình trạng bị động và phong tỏa.
Như ở Thượng Hải, trung tâm tài chính và thương mại của Trung Quốc, nơi sinh sống của 25 triệu người.
Cố gắng tránh số phận tương tự, Bắc Kinh đã bắt đầu việc xét nghiệm hàng loạt đối với 3,5 triệu người ở Triều Dương vào ngày 25 tháng 4.
Sau đó mở rộng sang các khu vực lân cận.
Theo những hình ảnh được đăng tải trên mạng xã hội về việc tiến hành lấy mẫu xét nghiệm diễn ra tại Bắc Kinh.
Có thể thấy từng dòng người đeo khẩu trang xếp hàng dài để chờ đợi được xét nghiệm.
Công tác xét nghiệm cũng diễn ra thuần thục, nhịp nhàng với sự hướng dẫn của các nhân viên y tế.
Người dân Bắc Kinh cũng khá thoải mái và phối hợp để việc lấy mẫu diễn ra an toàn, hiệu quả.
Bên cạnh đó, cũng không thấy tình trạng hỗn loạn chen chúc như hình ảnh người dân thủ đô Trung Quốc chen lấn, xô đẩy.
Như bối cảnh hoảng loạn mua sắm tại các siêu thị, đường phố, người dân, xe cộ đi lại bình thường.
Việc xét nghiệm diễn ra tại các địa điểm lưu động trên đường trong không gian rộng thoáng cạnh các tòa nhà cao tầng đang được dựng rào phong tỏa.
Rõ ràng không chỉ riêng chính quyền mà ngay cả người dân cũng đã dần ổn định được tâm lý.
Với những thông tin tích cực như vậy, việc kiểm soát dịch tại thủ đô được mong đợi sẽ đem lại nhiều hiệu quả hơn các thành phố khác tại đất nước này.
Tiếp theo, ngày 26 tháng 4, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus kêu gọi các quốc gia duy trì giám sát các ca mắc COVID-19.
Cho rằng thế giới đang xem nhẹ cách thức virus lây lan do tỷ lệ xét nghiệm giảm.
Phát biểu họp báo tại trụ sở WHO ở Geneva, người đứng đầu WHO nêu rõ trong tuần qua, WHO nhận được báo cáo về hơn 15.000 ca bệnh không qua khỏi do COVID-19.
Mức theo tuần thấp nhất kể từ tháng.
3 năm 2020. Dù đây là xu hướng đáng hoan nghênh, song khi mà nhiều nước giảm xét nghiệm, WHO sẽ ngày càng nhận được ít thông tin về cách thức lây lan và giải trình tự.
Điều này sẽ khiến thế giới ngày càng khó nắm bắt được các mô hình lây truyền và tiến hóa của virus.
Trong khi đó, ông William Rodriguez, người đứng đầu Liên minh chẩn đoán toàn cầu FIND, cũng phản ánh việc chính phủ nhiều nước đang giảm theo dõi các ca mắc COVID-19 trong những tháng gần đây.
Theo ông Rodriguez, trong 4 tháng qua, dù làn sóng dịch do biến thể Omicron lan mạnh, song tỷ lệ xét nghiệm đã giảm từ 70% đến 90% trên toàn cầu.
Điều đáng ngạc nhiên là tỷ lệ xét nghiệm giảm cho dù việc tiếp cận với xét nghiệm chính xác đã thuận lợi hơn rất nhiều so với trước.
Ông Rodriguez cho rằng việc cắt giảm xét nghiệm COVID-19 sẽ khiến cho thế giới trở nên mù tịt trước những gì đang xảy ra với virus.
trong khi nhiều nước đang dần giả bỏ những biện pháp phòng dịch và trở về cuộc sống như trước who cho rằng dịch bệnh vẫn chưa kết thúc
Trong khi nhiều nước đang dần dỡ bỏ những biện pháp phòng dịch và trở về cuộc sống như trước, WHO cho rằng dịch bệnh vẫn chưa kết thúc.
Tổng giám đốc Ghebreyesus cảnh báo virus SARS-CoV-2 chưa biến mất. Ông nhấn mạnh loại virus này vẫn đang lây lan, biến đổi và gây ra các ca tử vong.

Mối đe dọa về một biến thể mới nguy hiểm là hiện hữu.
Và dù số ca tử vong giảm, con người vẫn chưa hiểu rõ hết về những hậu quả.
Về lâu dài đối với những người đã khỏi bệnh này.
Vấn đề không chủ quan lơ là trước dịch vẫn luôn được Tổ chức Y tế Thế giới.
Nhấn mạnh đặc biệt trong công tác phòng và chống dịch bệnh COVID-19.
Như đã từng thông tin, WHO khẳng định chưa thể coi COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Bởi các nguy cơ từ loại virus nguy hiểm này vẫn là một ẩn số.
Ngầm đằng sau tình hình dịch có vẻ ổn tại các quốc gia trên thế giới.
Nhận định này là vô cùng chính xác khi thực tế Covid-19 vẫn tác động.
Và gây căng thẳng tại nhiều nước về tỷ lệ gia tăng số ca lây nhiễm.
Cũng như những triệu chứng hậu Covid-19 mới được phát hiện mỗi ngày đáng lo ngại.
Quý vị thân mến, dịch bệnh COVID-19 vẫn tiềm ẩn nhiều hậu quả khôn lường.
Ý thức được điều đó nên cho đến hiện tại, bên cạnh những phương án thích nghi.
Các quốc gia cũng rất thận trọng.
Theo dõi sát sao các diễn biến của loại virus nguy hiểm này.
Để từ đó có các chính sách phòng chống dịch an toàn, phù hợp, hiệu quả.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.